Kho bạc Nhà nước vừa thông báo kế hoạch đấu thầu trái phiếu chính phủ qua Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội năm 2018.
Theo đó, trái phiếu chính phủ để huy động vốn cho ngân sách nhà nước và đầu tư phát triển với tổng mức phát hành là 200.000 tỷ đồng.
Khối lượng trái phiếu dự kiến theo kỳ như sau.
Dưới 5 năm là 20.000 tỷ đồng, 5 năm là 30.000 tỷ đồng, 7 năm là 36.000 tỷ đồng, 10 năm là 37.000 tỷ đồng, 15 năm là 32.000 tỷ đồng, 20 năm là 20.000 tỷ đồng và kỳ hạn 30 năm là 25.000 tỷ đồng.
Trong quá trình thực hiện, kho bạc nhà nước có thể điều chỉnh khối lượng phát hành và mức huy động các kỳ hạn trái phiếu cho phù hợp với tình hình thị trường và nhu cầu sử dụng vốn của ngân sách nhà nước.